Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ vừa ký ban hành công văn số 2998 BGDDT QLCL.
Gửi Chủ tịch Ubnd tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tổ chức thi đợt hai.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Theo đó, căn cứ ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tại công văn số 4800 VPCP KGVX ngày 16 tháng 7 năm 2021 của Văn phòng Chính phủ.
Trên cơ sở thống nhất đề nghị của các địa phương, Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức đợt 2.
Của kỳ thi vào các ngày mùng 6, mùng 7 tháng 8 năm 2021 cho các thí sinh chưa dự thi.
Hoặc không thể hoàn thành thi đợt 1 trong các ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 7 năm 2021.
Để đợt 2 của kỳ thi được tổ chức an toàn, nghiêm túc theo đúng tinh thần chỉ đạo.
Của Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với các sở ban ngành.
Có liên quan của địa phương, nhất là Sở Y tế, triển khai thực hiện xây dựng kế hoạch.
Và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để tổ chức đợt 2 của kỳ thi đảm bảo an toàn.
Phòng chống dịch bệnh, đáp ứng yêu cầu nghiêm túc, khách quan, công bằng.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho.